Xin kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất.
Trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
sau đây là những thông tin cập nhật mới nhất liên quan đến các ca mắc covid mười chín mới sáng ngày một một mười
Theo Sở Y tế Hà Nội, sáng mùng 1 tháng 10, thành phố ghi nhận thêm 5 ca COVID-19 mới.
Phân bố tại Nam Từ Liêm 3 ca, Ba Đình 1 ca và Tây Hồ 1 ca. Phân bố theo chùm ca bệnh, chùm sàng lọc ho sốt 5 ca. Thông tin về 5.
Ca bệnh trong kỳ báo cáo cụ thể như sau. Chùm sàng lọc ho sốt 1 ca. 1. NVH, nam, sinh năm 1980, địa chỉ Phương Canh, Nam Từ Liêm. Dịch tễ, bệnh nhân bán hàng nội thất decor tại nhà.
thông tin về năm ca bệnh trong kỳ báo cáo cụ thể như sau
Địa chỉ Mễ Trì, Nam Từ Liêm. Dịch tễ, bệnh nhân là nhân viên chăm sóc khách hàng tại ngân hàng Agribank.
Chi nhánh 135 Lạc Long Quân, Hoàng Quốc Việt, Cầu Giấy.
Ngày 30 tháng 9, bệnh nhân đến bệnh viện Medlatec để làm xét nghiệm, cho kết quả dương tính. 3.
SGP, nam, sinh năm 1966, địa chỉ Mỹ Đình 1, Nam Từ Liêm.
Dịch tễ, bệnh nhân là quản lý tại công ty Samomtech, địa chỉ tại Nam An Khánh, Hoài Đức.
Hàng ngày, bệnh nhân đi làm tại công ty tiếp xúc với nhiều người khác.
Ngày 30 tháng 9 đến phòng khám Medicare để làm xét nghiệm, cho kết quả dương tính.
Bệnh viện Medlatec thực hiện.
Ti, nam, sinh năm 1970, địa chỉ Trúc Bạch, Ba Đình.
Dịch tễ, bệnh nhân làm việc tại công ty Toyota Tsusho Liễu Giai Ba Đình.
Ngày 30 tháng 9 đi làm xét nghiệm cho kết quả dương tính.
Bệnh viện Medlatec thực hiện.
5. KM, nam, sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.

Dịch tễ, bệnh nhân làm việc tại công ty Hoya Memory Disk Technologies Hưng Yên.
Đã nghỉ làm tại nhà một tháng nay.
Ngày 30 tháng 9 đi làm xét nghiệm cho kết quả dương tính.
Do bệnh viện Medlatec thực hiện.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư kể từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 là 3.900.
Trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.608 ca.
Số ca mắc là đối tượng đã được cách ly 2.372 ca.
Những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.